Dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1A đoạn qua huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi hiện đang được địa phương cùng chủ đầu tư nỗ lực hoàn thành trong năm nay.
Tuy nhiên, vướng mắc lớn nhất mà dự án này gặp phải đó là việc giải phóng mặt bằng gặp nhiều khó khăn, ảnh hưởng đến tiến độ thi công.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những ngày qua, công ty quản lý và xây dựng đường bộ Quảng Ngãi đang nỗ lực hoàn thiện phần thi công mở rộng cầu Ô Sông tại xã Bình Long, huyện Bình Sơn.
Hiện tại đơn vị thi công đã cơ bản hoàn thành xây dựng các mố trụ, mặt sàn cầu và đang thi công phần lan can cầu.
Đơn vị thi công đang đẩy nhanh tiến độ để hoàn thành công trình trước tháng 12 năm nay.
Tháng 11, bản chất của công trình đang vừa khai thác sử dụng và vừa thi công.
Chúng tôi sẽ tăng cường các biện pháp đảm bảo giao thông, tăng cường biển báo và hệ thống an toàn giao thông.
Dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1A đoạn Bình Sơn đến Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi được khởi công từ năm 2016.
Với chiều dài hơn 25 km, sau 3 năm triển khai với 6 lần gia hạn tiến độ.
Nhưng đến thời điểm này, dự án vẫn chưa hoàn thành vì công tác giải phóng mặt bằng còn gặp nhiều khó khăn. Thì chúng tôi đã làm việc với các đơn vị thi công thì phải nói rằng là đơn vị nào cũng muốn là làm cho xong, càng sớm càng tốt. Thứ nhất đó là họ xong để mà quyết toán bàn giao đưa vào khai thác sử dụng. Thứ hai nữa là xe máy thiết bị của họ mà nằm ở đây càng ngày là một ngày thì nó lại lãng phí một ngày, nằm một ngày là thiệt hại một ngày. Nên họ mong muốn là có mặt bằng để triển khai thi công thôi. Chúng tôi cũng vậy. Cho nên là chúng tôi cũng đã sẵn sàng về kế hoạch là khi nào mà tổ chức bảo vệ thi công hoặc là cưỡng chế của chính quyền địa phương là chúng tôi có mặt ngay tại hiện trường và tổ chức lực lượng.
Từ xe máy, thiết bị, nhân công đầy đủ để mà đảm bảo. Dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1A là vấn đề cấp thiết nhằm đồng bộ hạ tầng giao thông tuyến đường huyết mạch.
Góp phần giảm thiểu giao thông. Do vậy, với quyết tâm của chính quyền địa phương cũng như.
Chủ đầu tư và các nhà thầu, hy vọng dự án sẽ hoàn thành, đưa vào sử dụng trong thời gian sớm nhất.